Quốc hội tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà về các vấn đề công tác quản lý đất đai tại các thành phố lớn, các địa phương có nhiều khiếu nại, tố cáo.
Bên cạnh đó còn có các vấn đề về tình trạng ô nhiễm môi trường và kiểm soát hoạt động xả thải của các doanh nghiệp, các biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu tại các vùng địa phương, đặc biệt là đồng bằng sông Cửu Long.
Theo ý kiến của một số đại biểu, vấn đề ô nhiễm môi trường đang là vấn đề gây bức xúc trong dư luận. Từ ô nhiễm không khí đến ô nhiễm nguồn nước do xả thải từ các nhà máy, kể cả các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.

Nhưng Bộ trưởng cần đi sát thực tế và có giải pháp cụ thể hơn.